Báo cáo năng lực cạnh tranh toàn cầu 2017-2018 do Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF vừa công bố chứng kiến bước nhảy vọt của hai quốc gia Đông Nam Á là Việt Nam và Indonesia.
Theo đó, Việt Nam nhảy lên hạng 55 trên 137 quốc gia, tăng 5 bậc so với năm ngoái và 20 bậc so với cách đây 5 năm.
Theo báo cáo năng lực cạnh tranh toàn cầu Diễn đàn Kinh tế Thế giới đánh giá các nước trên thang điểm 7.
Theo đó, điểm năng lực cạnh tranh GCI của Việt Nam năm nay đạt được 4,4 điểm so với 4,31 điểm của năm ngoái.
Việt Nam được đánh giá là có những cải thiện đáng chú ý trong mức độ sẵn sàng về công nghệ, tính hiệu quả của thị trường lao động.
Ngoài ra, giao thương là một yếu tố lớn đã giúp Việt Nam tiến lên phía trước khi đứng thứ 7 về tỷ lệ nhập khẩu so với GDP và thứ 11 về tỷ lệ xuất khẩu.
Một trong những cái chỉ số mà giúp cho Việt Nam có được cái thứ hạng tương đối tốt đó là cái chỉ số về quy mô thị trường.
Chúng ta đứng ở vị trí thứ ba.
Trên 137 thì điều đó đã giúp cho cái chỉ số của Việt Nam ở mức độ tốt hơn.
Tuy nhiên thì chúng ta vẫn còn những cái yếu tố mà chúng ta cần phải cải thiện như là cái chỉ số về trụ cột về thể chế.
Thì đây cũng là một trong những cái trụ cột mà chúng ta đặt ra mục tiêu là phải cải cách trong những năm vừa qua.
Nhưng mà cái mức độ cải cách thì vẫn còn chậm.
Dù đánh giá việc Mỹ rút khỏi Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Có thể khiến Việt Nam mất đi một số cơ hội giao thương trong tương lai.
Nhưng báo cáo này cho thấy tăng trưởng của đất nước dự kiến sẽ được duy trì nhờ hoạt động xuất khẩu mạnh.